Nhằm mục đích đẩy mạnh hiệu quả trong điều trị ung thư phổi, ngày 8 tháng 11 tại Hà Nội.
Bệnh viện Ung Bướu Hà Nội đã tổ chức hội thảo khoa học.
Hội thảo có sự tham gia của các y bác sĩ của Việt Nam, các chuyên gia y tế quốc tế đến từ nhiều quốc gia.
Có nền tảng điều trị ung thư hiệu quả như Trung Quốc, Thái Lan với các bài báo cáo khoa học với nội dung.
Các tiến bộ trong điều trị xạ trị ung thư phổi, điều trị miễn dịch trong ung thư phổi hiện tại và tương lai.
Điều trị nhắm trúng đích từ lý thuyết đến thực hành và điều trị bổ trợ ung thư phổi giai đoạn sớm.
Tại buổi hội thảo, các chuyên gia, đại biểu trong nước và quốc tế đã cùng thảo luận về những tiến bộ.
Trong điều trị ung thư phổi, qua đó tìm ra phương pháp điều trị tối ưu các thể của loại ung thư này.